Năm là mức án được Tòa án tối cao Quang Chu đưa ra đối với giám đốc điều hành công ty hàng hải.
Chong Hae-jin, ông Kim Han-sik vì tội đã ngộ sát trong vụ lật phà Sewol vào cuối năm ngoái, làm 304 người chết.
Ngoài ra, 4 quan chức khác của Chonghaejin cũng đã bị kết án từ 2 năm rưỡi đến 4 năm về tội danh tương tự.
Ông Kim Han Sik bị buộc tội ngộ sát vì đã để cho chiếc phà quá trọng tải quy định, đồng thời lưu trữ hàng hóa không đúng cách dẫn đến vụ tai nạn thương tâm.
Các điều tra viên cho biết, một ngày trước khi chiếc phà bị chìm, nó đã chở đến 3.068 tấn hàng hóa và 108 xe cộ, gấp 3 lần so với tải trọng tối đa của phà.
Chiếc phà bị lật do những chiếc container được chở trên đó đã tuột ra sau khi phà cua gấp làm nghiêng và lật phà.
Tòa án tối cao Gwangju cũng đưa ra xác định chưa xác định thời điểm chính thức sẽ đưa ra phán quyết đối với thuyền trưởng Lee Chun Suk sau khi ông này kháng cáo bản án chung thân.
Ông bị buộc tội giết người vì đã bỏ chạy khỏi con tàu mà không đưa ra bất cứ lệnh di tản nào.